Ngày 27 tháng 2 tại tỉnh Tiền Giang, Ban Quản lý Dự án 7 Bộ Giao thông Vận tải phối hợp cùng tỉnh Tiền Giang và các đơn vị thi công tổ chức lễ triển khai thi công gói thầu xây lắp, thi công đường dẫn phía Tiền Giang thuộc dự án đầu tư xây dựng cầu Mỹ Thuận 2 và đường dẫn hai đầu cầu.
Dự án này thuộc tuyến cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2017-2020 với tổng mức đầu tư dự án là hơn 5.000 tỷ đồng.
Cầu Mỹ Thuận 2 có tổng chiều dài hơn 6,6 km, bề rộng mặt cầu phần xe chạy 25 m với 6 làn xe, vận tốc thiết kế 80 km một giờ.
Điểm đầu khớp nối với dự án đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận tại nút giao An Thái Trung, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Điểm cuối khớp nối với dự án đường cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ tại nút giao quốc lộ 80 thuộc địa phận thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Cầu Mỹ Thuận 2 là dự án quan trọng để hoàn thiện tuyến cao tốc từ thành phố Hồ Chí Minh đi Cần Thơ theo quy hoạch, dự án mang tính cấp bách, là trục giao thông động lực để giao thương giữa vùng kinh tế trọng điểm phía Nam với các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, đồng thời giảm áp lực giao cho cầu Mỹ Thuận hiện hữu và quốc lộ 1A.
Kế hoạch đến năm 2023, dự án sẽ hoàn thành, là điều kiện thuận lợi thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, phát triển văn hóa xã hội khu vực Tây Nam Bộ.